chưa đầy hai mươi bốn giờ điều tra truy xét công an huyện định hóa tỉnh thái nguyên đã làm rõ và bắt giữ ba đối tượng gây ra vụ giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xóm hồng lương xã trung lương